Các lực lượng chức năng vừa đồng loạt kiểm tra hành chính 16 phòng giao dịch của công ty F88 trên địa bàn tỉnh. Tại các phòng giao dịch, cảnh sát kiểm tra hành chính về việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở, việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất. Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện một số phòng giao dịch có dấu hiệu vi phạm pháp luật như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy phép đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không bảo quản tài sản cầm cố, chưa thực hiện đầy đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Chánh thanh tra huyện Sìn Hồ, Phí Văn Cường, trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ, Nguyễn Duy Hoan cùng 10 đối tượng khác.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu phát hiện đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề trái quy định của pháp luật với số tiền lớn. Tương tự như thế là anh Phí Văn Cường này, anh Sơ này, anh Chính này, anh Chức này.
Trong đó có nhiều cán bộ thuộc cơ quan nhà nước tham gia. Hình thức đánh bạc rất kín đáo, tinh vi, không trao đổi trực tiếp mà chỉ nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã đồng loạt bắt giữ và tạm giữ hình sự 12 đối tượng đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đáng chú ý, trong đó có chánh thanh tra và trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ.
Một nhóm 5 đối tượng thuê phòng khách sạn để tổ chức sử dụng ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Các đối tượng gồm Đặng Hồng Tình, Cao Thị Nga, Đỗ Thanh Tùng.
Nguyễn Thị Hồng Vĩ, Nguyễn Thị Hồng Phượng đều trú ở Đắk Lắc.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng nghỉ của một khách sạn thuộc phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.